Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Trà Vinh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Tùng, 31 tuổi, ngụ tại ấp Long Đại, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Về hành vi can tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, do không có việc làm ổn định và đang thiếu nợ nên Tùng đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 0 giờ 20 phút ngày 13 tháng 1 năm 2022, Tùng đeo ba lô có chứa các dụng cụ để chuẩn bị sẵn.
Đi từ tiệm game đoạn thuộc khóm 4 phường 5 rồi treo vào một trường học trên địa bàn, dùng kèm cộng lực.
Cắt khung cửa sổ, đột nhập vào bên trong, dùng dao, búa phá một két sắt nhưng không lấy được tài sản.
Tùng tiếp tục dùng tua vít và xà beng cậy các ngăn tủ và lấy trộm trên 50 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát, khi thấy có camera an ninh, sợ bị phát hiện nên Tùng đã cắt dây đầu thu camera cho vào ba lô.
Khi đi đến gần cầu Long Bình, khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh thì đối tượng vứt camera.
và toàn bộ dụng cụ gây án xuống sông Long Bình nhằm xóa dấu vết.
Sau đó đối tượng về lại tiệm game để chơi game và ngủ lại đây.
Qua xác minh điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã bắt được Tùng.
Qua làm việc, Tùng đã khai nhận hành vi phạm tội, kiểm tra nơi Tùng chơi game.
Lực lượng công an phát hiện và tạm giữ số đồ vật mà Tùng mua để tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý Nguyễn Minh Tùng theo quy định của pháp luật.